Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chịu sự chi phối của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên chỉ có mưa ở một vài nơi, đêm và sáng thì có sương mù nhẹ rải rác.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt giao động là từ 21 đến 31 độ.
Sau đó từ chiều tối mai khi mà khối không khí lạnh tăng cường yếu xuống nước ta.
Nên mưa có phần tăng nhẹ, cùng nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Ngày nắng với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ chiều tối mai khi mà chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường yếu.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng nhẹ, nhưng lượng thì không quá đáng kể.
Cùng với đó thì nền nhiệt sẽ giảm đi đôi chút.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Đêm và sáng sớm thì có mưa nhỏ rải rác, xen kẽ có sương mù, trưa chiều giảm mây trời hửng nắng.
Phần còn lại từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Thì có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Sau đó từ ngày 19, khi mà chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Cùng với đó thì người dân cần hết sức lưu ý khả năng cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Sau đó từ ngày 19, khi mà chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Thì mưa sẽ tăng mạnh, cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Người dân trên khu vực cũng cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai phổ biến là ít mưa.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 19 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 19, khi mà chịu tác động của nhiễu động gió đông trên cao.
Kết hợp với rãnh xích đạo thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cùng nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Về chiều tối thì có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và cũng từ ngày 19 tháng 11 trở đi thì mưa rông tại đây sẽ tăng cả về diện và lượng.
Thời gian mưa có thể xảy ra bất kỳ khung giờ nào trong ngày.
Với nhiệt độ giảm từ 1 cho đến 2 độ.